Tại Hà Nội, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã chủ trì phối hợp với Ban Thư ký ASEAN.
Tổ chức thành công hội nghị trực tuyến quan chức cấp cao phụ trách cộng đồng văn hóa xã hội ASEAN lần thứ 29 với vai trò là nước chủ tịch.
Gần một năm, Việt Nam đảm nhận vai trò Chủ tịch ASEAN và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội Việt Nam đảm nhận vai trò Chủ tịch Cộng đồng Văn hóa Xã hội ASEAN.
Một năm đầy biến động, nhiều thách thức nhưng cũng có những cơ hội.
Cộng đồng ASEAN nói chung và cộng đồng văn hóa xã hội ASEAN nói riêng đã và đang chủ động thích ứng.
Thường xuyên trao đổi và nỗ lực cùng nhau đạt được các ưu tiên đã đề ra từ đầu năm trên các lĩnh vực.
Bao gồm lao động và phát triển nguồn nhân lực, phúc lợi xã hội và phát triển, y tế, truyền thông và thông tin, văn hóa ASEAN, nhận thức và bản sắc, môi trường và biến đổi khí hậu.
Cộng đồng văn hóa xã hội năm 2020 chủ trì ba văn kiện, tuyên bố quan trọng.
Một số đã được thông qua tại hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36 trước đó.
Hội nghị này nhằm tiếp tục xem xét tuyên bố Hà Nội về thúc đẩy công tác xã hội, hướng tới một cộng đồng ASEAN gắn kết và chủ động thích ứng.
Và bản tường thuật bản sắc ASEAN để báo cáo lên hội nghị ASCC lần thứ 24 vào ngày mai để trình hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 37.